Thưa quý vị, trận thi đấu bóng đá giữa đội tuyển Việt Nam và Nhật Bản trong khuôn khổ vòng loại World Cup.
2022 sẽ được chính thức diễn ra vào ngày mai, ngày 11 tháng 11. Để đảm bảo thực hiện tốt nhất công tác phòng chống dịch.
Bộ Công an và lãnh đạo thành phố Hà Nội đã thống nhất triển khai ứng dụng thẻ căn cước công dân.
Có tích hợp dữ liệu tiêm chủng để kiểm soát người ra vào sân vận động Mỹ Đình.
Và ngay trong chiều nay, Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Đã phối hợp với Công an thành phố Hà Nội, Liên đoàn bóng đá Việt Nam và Ban quản lý sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Triển khai việc thiết lập hệ thống thiết bị máy móc và tổng duyệt cụ thể các phương án phân luồng khi công dân đến làm thủ tục vào sân.
Theo đó, tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình, lực lượng chức năng đã thiết lập 3 phân luồng khán giả.
Trong đó tại luồng 1, công dân chỉ cần sử dụng duy nhất thẻ căn cước công dân gắn chip đã được tích hợp các thông tin về tiêm chủng.
Xét nghiệm là có thể đáp ứng được điều kiện khi vào sân.
Tại luồng 2, công dân sử dụng ứng dụng VNeID đã được tích hợp các thông tin tiêm chủng xét nghiệm.
Đây cũng là lần đầu tiên việc kiểm soát khán giả vào sân vận động được thực hiện theo cách thức này.
Chúng tôi đã mở ra 10 cổng và mỗi cổng có 3 luồng kiểm soát.
Trong tất cả cái việc khán giả đến thì sẽ được hướng dẫn công an thành phố Hà Nội trong cái thời gian vừa qua.
Cũng đã phối hợp với Sở Y tế đã cung cấp các nguồn dữ liệu về số công dân đã được tiêm chủng.
Và cũng hy vọng rằng trong một thời gian trong quá trình kiểm soát thì khán giả sẽ được phục vụ một cách tốt nhất.
Ngay trong chiều nay, nhiều tình huống dự báo khán giả làm thủ tục vào sân cũng đã được diễn tập.
Trong đó, đảm bảo tất cả hệ thống trang thiết bị quét mã QR trên căn cước công dân phải nhanh.
Chính xác để việc kiểm soát tại sân vận động đơn giản và thuận tiện cho người dân.
Đã chuẩn bị 15 cái máy quét cái mã QR code trên thẻ căn cước công dân.
Đồng thời là bố trí 30 cán bộ để thường trực tại các luồng ra vào để thực hiện cái việc kiểm soát.
Việc quét mã QR code trong vòng khoảng 3 giây thì máy nó sẽ hiện báo kết quả.
Và đối với việc mà dùng cái phần mềm VNeID thì chúng ta sẽ thực hiện.

Cục Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội cũng đề nghị người dân.
Cần chủ động cài đặt ứng dụng, kê khai thông tin đầy đủ, chính xác trên ứng dụng VNeID.
Hoặc tại website sứckhoẻ dâncưquốcgia gov vn.
Công dân không có thẻ căn cước công dân gắn chip hoặc không sử dụng điện thoại di động.
Thì cần mang theo thông báo số định danh cá nhân do công an nơi cư trú xác nhận.
Giấy chứng nhận tiêm chủng COVID-19, giấy xét nghiệm còn hiệu lực và làm thủ tục tại luồng riêng.
Lực lượng chức năng cũng khuyến cáo người dân cần đến trước 2 tiếng để hoàn tất các thủ tục.